Lâm vào thế bị động đã đôi lần phải đối mặt. Một tuần sau lần đầu tiên công bố cấp độ dịch của từng địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận những dấu hiệu đầu tiên của nguy cơ dịch COVID-19 nóng lại.
Chỉ sau một tuần, ba quận huyện có cấp độ dịch covid mười chín tăng lên.
Gồm quận 10, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp hcm nhìn nhận.
Một kẽ hở trong công tác phòng chống dịch là một số trường hợp dương tính với sars cov hai.
Nhưng không khai báo ngay và trở về địa phương mới khai báo.
Khiến thời gian tiếp xúc kéo dài, gia tăng khả năng lây lan dịch bệnh.
Người đứng đầu chính quyền tp hcm nhấn mạnh, kẽ hở này cần sớm được khép lại.
Sau khi xuất hiện những nguy cơ đầu tiên tại huyện Hóc Môn.
Ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Tp hcm đã có buổi làm việc trực tiếp tại địa phương này.
Ông nên chỉ đạo các ổ dịch trong gia đình, thôn xóm phải được khoanh vùng.
Xét nghiệm và bóc tách kịp thời để ngăn chặn dịch bệnh.
Đối với phạm vi lớn hơn như là ấp, cụm dân cư có nhiều ca bệnh.
Ngành y tế cần phải khoanh lại thật nhanh.
Trong trường hợp lực lượng tại chỗ không thể đảm đương.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố cho biết các lực lượng tăng cường của thành phố sẽ tham gia.
Đảm bảo thực hiện mục tiêu đánh nhanh, rút gọn trong một khoảng thời gian nhất định.
Thực hiện được việc đó, huyện Hóc Môn mới đảm bảo thích ứng an toàn.
Đáp ứng yêu cầu trong giai đoạn mới.
Với việc mở cửa lại một số hoạt động từ nay đến cuối năm.
Bí thư Thành ủy Tp hcm đề nghị địa bàn cần phải đưa ra kế hoạch.
Và thực hiện diễn tập khi xuất hiện các ca f.
Huyện Hóc Môn cần phải đảm bảo không rơi vào vị thế bị động.
Bất ngờ khi gặp tình huống trên.
Chủ tịch ubnd tp hcm chia sẻ, trong vấn đề mở lại các hoạt động.
Thành phố chưa thể có giải pháp hoàn hảo mà chỉ có thể cân nhắc.
Để đưa ra giải pháp tốt hơn trong thời điểm hiện tại.
Ví dụ như việc mở lại các hàng quán tại chỗ.
Thành phố cần phải cân nhắc giữa việc được gì và mất gì.
Trong thời gian tới, thông qua việc xét nghiệm, giám sát hàng ngày.
Thành phố sẽ phân vùng nguy cơ.
Và điều chỉnh các hoạt động theo đúng tinh thần của nghị quyết 128.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 11.
Thành phố sẽ công bố chính thức về các điều chỉnh trong thời gian sau đó.
Ngoài ra thì thành phố sẽ bổ sung thêm các biện pháp.
Trong tuyên truyền nâng cao ý thức, biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Cụ thể, ngoài việc khử khuẩn tay như trước đây.
Việc xúc họng, xúc mũi sẽ được khuyến cáo.
Liên quan đến trường hợp một người đàn ông từ tp hcm về Bình Định.
Chịu tang mẹ bằng ô tô 4 chỗ, được phát hiện nghi mắc COVID-19.
Ngay lập tức, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Bồng Sơn, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Ông Nguyễn Văn Thông đã ký thông báo khẩn.
Về việc tìm người có liên quan đến trường hợp nghi mắc trên.
Theo đó, khoảng 0 giờ cùng ngày, ông NVD sinh năm 1965.
Ngụ tại Bình Tân, tp hcm đã về đến số nhà 419 đường Quang Trung.
Phường Bồng Sơn để chịu tang mẹ mình.
Trong quá trình di chuyển từ tp hcm về Bồng Sơn.
Ông Đê cùng với ba người thân khác trong gia đình đi ô tô 4 chỗ.
Đến 8 giờ 40 phút ngày chín tháng mười một.
Ông NVD đến trạm y tế phường Bồng Sơn thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Tại đây, nhân viên y tế đã tiến hành thực hiện test nhanh kháng nguyên SARS cov hai.
Đối với ông đê, kết quả dương tính.
Trên cơ sở đó, ubnd phường Bồng Sơn đề nghị những ai có tiếp xúc gần với ông NVD.
Và những người thân trong gia đình ông đê.
Vào khoảng thời gian từ h đến 8 h 40 phút ngày chín tháng mười một.
Thì khẩn trương đến trạm y tế phường Bồng Sơn khai báo y tế.
Để được hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh Bình Định.
Từ ngày 28 tháng 6 đến nay, địa phương này đã ghi nhận 1.949 ca mắc covid mười chín.
Đáng chú ý, từ đầu tháng 11 đến nay, số ca mắc covid mười chín bắt đầu tăng nhanh trở lại.
Cụ thể, từ ngày 2 đến hết ngày 8 tháng 11, Bình Định đã ghi nhận 232 ca mắc covid mười chín.
Trung bình 33 ca một ngày, tăng 143 ca so.
Với 7 ngày trước đó.